Còn vào lúc 17 h 30 phút ngày 4 tháng 8 thì tổ tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã kiểm tra xe ô tô do Huỳnh Công Hiếu Thông đi từ thành phố Phan Giang, tỉnh Ninh Thuận lên thành phố Đà Lạt.
Đã bỏ hàng và khi tới trạm kiểm soát dịch COVID-19 thuộc xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã có hành vi vượt trạm, không khai báo trung thực.
Tiến hành kiểm tra xe đã phát hiện hai trường hợp.
Huỳnh Quốc Đạt và Thuận Huỳnh Ngọc Phú đều trú tại xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Trốn trong thùng xe tải qua trạm kiểm dịch để lên thành phố Đà Lạt bỏ hàng.
Cũng trong ngày 3 tháng 8, lực lượng tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt phát hiện có 7 trường hợp.
đang trốn trong thùng xe tải chở rau để qua chốt kiểm soát.
Qua xác minh, có 6 trên 7 trường hợp không có xét nghiệm covid mười chín.
Trong đó có một trường hợp trốn từ vùng dịch đang có chỉ thị 16 của chính phủ.
Tại cơ quan công an, các trường hợp này đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện cơ quan chức năng đã yêu cầu những trường hợp này lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo quy định và lập hồ sơ để xử lý theo pháp luật.